Hướng tới kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay Bệnh viện Tim Hà Nội tổ chức đợt khám bệnh.
Tư vấn sức khỏe, cấp thuốc, tặng quà cho các thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công.
Trên địa bàn huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Trong đợt khám lần này, các bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội đã kiểm tra huyết áp, đo nhịp tim.
Siêu âm, khám các bệnh lý về tim mạch và kê đơn, cấp thuốc cũng như phát quà cho hơn 100 người dân.
Thuộc các gia đình chính sách, người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn.
Không chỉ được khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí, bà con còn được các bác sĩ tư vấn.
Hướng dẫn thực hiện các biện pháp tự chăm sóc sức khỏe.
Chủ động phòng tránh một số bệnh thường gặp trong đời sống hàng ngày.
Ngoài ra, những người già cả, neo đơn không đến được địa điểm khám chữa bệnh tập trung.
Cũng sẽ được nhận những phần quà từ bệnh viện gửi tới tận gia đình.